tại hà nội đại hội đại biểu toàn quốc hội cựu thanh niên sung phong lần thứ tư nhậm ký hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi bốn
Đã diễn ra phiên khai mạc trọng thể. Tới dự buổi lễ có đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Đại hội cũng vinh dự nhận các lãng hoa chúc mừng của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Hơn 350 đại biểu cựu thanh niên xung phong từ 63 tỉnh thành về dự đại hội với nhiều kỳ vọng, mong muốn.
Trong đó, các cựu thanh niên xung phong bày tỏ nguyện vọng thông qua đại hội sẽ góp thêm tiếng nói.
Để công tác giải quyết chế độ chính sách cho Hội Cựu Thanh niên xung phong được đẩy nhanh trong thời gian tới.
Đồng thời có thêm phụ cấp cho cán bộ hội cựu thanh niên sung phong ở cơ sở.
Đồng chí Trương Thị Mai cho rằng các cựu thanh niên xung phong cần phát huy truyền thống anh hùng.
Góp phần xây dựng tổ chức hội vững mạnh, đoàn kết sáng tạo và nghĩa tình đồng đội.
Góp phần vào sự nghiệp giáo dục thế hệ trẻ, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Trong thời gian tới, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh cần phối hợp với các bộ.
Ban ngành để ra soát lại, nỗ lực giải quyết tồn đọng chính sách cho các cựu thanh niên xung phong.
Trong khuôn khổ đại hội, các đại biểu đã nghe báo cáo tổng kết nhiệm kỳ 3 và đề ra phương hướng nhiệm kỳ 4.
Của Hội Cựu Thanh niên Xung phong Việt Nam và ra mắt Ban chấp hành Hội Cựu Thanh niên Xung phong Việt Nam.
Khóa 4 nhiệm kỳ 2019-2024 gồm 86 đồng chí.
Đồng chí Vũ Trọng Kim tiếp tục được tiến cử giữ chức Chủ tịch Hội Cựu Thanh niên Xung phong Việt Nam khóa 4.